Sử dụng điện thoại khi đang lái xe ô tô hay không thắt dây an toàn khi ngồi trong xe ô tô là hai trong nhiều hành vi vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính từ đầu năm 2000.
Theo Nghị định 46 về xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, những vi phạm sau sẽ bị phạt từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Bao gồm việc sử dụng điện thoại khi đang điều khiển xe ô tô sẽ bị phạt từ 600 tới 800 ngàn đồng.
Trường hợp ngồi trên xe tại vị trí có trang bị dây an toàn nhưng không sử dụng sẽ bị phạt từ 100 đến 200 ngàn đồng.
Đối với xe taxi chở khách sẽ bị phạt từ 2 tới 3 triệu đồng với cá nhân, từ 4 tới 6 triệu đồng đối với tổ chức kinh doanh vận tải.
Dịch vụ hỗ trợ vận tải nếu vi phạm các lỗi như không có hộp đèn taxi hoặc có nhưng không có tác dụng, không gắn cố định trên nóc xe.
Không lắp đồng hồ tính cước hoặc đồng hồ tính cước không đúng quy định, không có thiết bị in hóa đơn kết nối với đồng hồ tính tiền cước.
Cũng từ đầu năm hai nghìn.
Việc xử lý xe quá tải sẽ áp dụng đối với tất cả các trường hợp có tải trọng trục vượt quá trọng tải cho phép của hệ thống cầu đường.
Mức phạt từ 2 tới 16 triệu đồng.